các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Clip trên được quay tại nhà của một tổ trưởng tổ dân phố ở ấp 5 xã Bình Hưng.
Tuy nhiên, sự việc trên chỉ là hiểu lầm, không đúng như nội dung trong clip.
Theo ông Hà, ấp 5 có vận động mạnh thường quân trao tặng gạo để hỗ trợ cho người dân khó khăn trên địa bàn.
Do văn phòng ấp xuống cấp, ẩm thấp, không để được gạo nên anh tổ trưởng đã cho mượn nhà để cất.
Số gạo trên khoảng 2 tấn để dành cho ngày mai chuyển xuống trao tặng cho 300 công nhân bị vướng lại trong đợt dịch, ông Hà cho biết.
Bên cạnh đó, ông Hà cũng nói thêm, chính quyền địa phương chăm lo hỗ trợ cho người dân khó khăn.
Nhiều người xuất hiện trong clip đã được UBND xã trao tặng gạo và nhu yếu phẩm.
Thưa quý vị, để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe và bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống các bạn nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại ở các tin tức tiếp theo.